Tham gia tổ chức lễ hội hoặc được giao thực thi nhiệm vụ. Nghị định 116/2018 của Chính phủ sửa đổi.
Nghị định 55/2015 về chính sách tín dụng phục vụ phát triển nông nghiệp, nông thôn sẽ có hiệu lực từ ngày 25 tháng 10 năm 2015.
Nghị định này tăng mức cho vay đối với cá nhân, hộ gia đình có hoạt động sản xuất kinh doanh trong lĩnh vực nông nghiệp.
Cụ thể như sau. Cá nhân, hộ gia đình cư trú tại địa bàn nông thôn được vay ngân hàng không cần có tài sản bảo đảm tối đa 200 triệu đồng, trước đây là 100 triệu đồng.
Cá nhân, hộ gia đình cư trú ngoài khu vực nông thôn có hoạt động sản xuất kinh doanh về nông nghiệp được vay ngân hàng không cần có tài sản bảo đảm tối đa 100 triệu đồng, trước đây là 50 triệu đồng.
Thưa quý vị và các bạn, thể chế phát triển nhanh bền vững, kinh nghiệm quốc tế và những vấn đề đặt ra đối với Việt Nam trong giai đoạn mới.
Đây là chủ đề hội thảo khoa học do Hội đồng Lý luận Trung ương.
Tổ chức mới đây tại tỉnh Vĩnh Phúc.
Tham dự hội thảo có đông đảo các nhà khoa học, nhà quản lý đến từ nhiều cơ quan khoa học quản lý của cả nước.
Trong khuôn khổ của hội thảo, các đại biểu đã tập trung làm rõ một số vấn đề như khái niệm, nội dung, bản chất, cấu trúc và vai trò của thể chế phát triển.
Thể chế phát triển nhanh và bền vững, vai trò của thể chế và mối quan hệ giữa thể chế chính trị với thể chế kinh tế và thể chế xã hội trong quá trình phát triển.
Những kinh nghiệm trong xây dựng và thực thi thể chế phát triển ở một số nước trên thế giới, rút ra những gợi ý hữu ích đối với Việt Nam.
Những ý kiến đóng góp tại hội thảo sẽ là cơ sở quan trọng để hoàn thiện các luận cứ lý luận khoa học và thực tiễn về xây dựng thể chế phát triển nhanh, bền vững.
Cũng như phục vụ việc xây dựng dự thảo các văn kiện Đại hội 13 của Đảng.
Tỉnh ủy Bạc Liêu đã tổ chức hội nghị sơ kết giữa nhiệm kỳ thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh lần thứ 15.
Nhiệm kỳ 2015-2020, đồng thời đề ra các nhiệm vụ cấp bách trọng tâm hơn 2 năm tới nhằm sớm trở thành tỉnh khá trong khu vực đồng bằng sông Cửu Long và cả nước.
Phát biểu tại hội nghị, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Bạc Liêu nêu rõ, Tỉnh ủy cần tập trung chỉ đạo triển khai thực hiện quyết liệt các mục tiêu.
Nhiệm vụ trọng tâm như nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao, nâng cao hiệu quả sản xuất tôm, lúa, gạo, năng lượng tái tạo gồm điện gió, điện mặt trời và điện khí.
Phát triển du lịch, phát triển thương mại dịch vụ, giáo dục, y tế chất lượng cao, phát triển kinh tế biển gắn với bảo đảm quốc phòng an ninh.
Bí thư Tỉnh ủy Bạc Liêu đề nghị mỗi đồng chí trong Ban Thường vụ, Ban chấp hành và toàn Đảng bộ tỉnh cần ý thức rõ vai trò trách nhiệm với nhân dân.
Nỗ lực cao hơn nữa nhằm tạo đột phá mới, tăng tốc phát triển để sớm trở thành tỉnh khá của khu vực đồng bằng sông Cửu Long và cả nước.
Trong phần tiếp theo của chương trình, phát triển cây mía theo hướng bền vững ở các tỉnh miền núi phía Bắc.
Tình trạng đốt rừng tiếp diễn tại Tây Ninh.
Thưa quý vị và các bạn, cây mía là nguồn nguyên liệu chính của ngành công nghiệp chế biến đường.
Tuy nhiên, vài năm trở lại đây, diện tích mía cả nước nói chung và các tỉnh miền núi phía Bắc nói riêng đã bị giảm mạnh.
Giải pháp nào để phát triển cây mía bền vững ở các tỉnh miền núi phía Bắc là vấn đề được đưa ra tại diễn đàn.
Khuyến nông nông nghiệp vừa được tổ chức tại Tuyên Quang.
Theo thống kê, diện tích mía niên vụ 2017-2018 của cả nước đạt hơn 274.000 ha, năng suất bình quân đạt hơn 65 tấn một ha.
Trong đó diện tích mía đường nguyên liệu đạt hơn 254.900 ha, năng suất đạt trên 63 tấn một ha, sản lượng đạt trên 15 triệu tấn.
Diện tích mía nguyên liệu của các tỉnh miền núi phía Bắc gần 70.400 ha, năng suất bình quân đạt 59.
Tuyên Quang có hơn 10.000 ha diện tích trồng mía, đến nay đã trồng được gần 8.100 ha, đạt 78% kế hoạch.
Năm 2018, tỉnh gặp nhiều khó khăn trong việc phát triển cây mía, nhất là về các vấn đề chỉ tiêu kế hoạch diện tích trồng mới.
Để đảm bảo được cái lâu dài ấy, thì cái mong muốn của chúng tôi ấy là cái giá cả của mía, cái đầu cái nhà bao tiêu đấy, sản phẩm của chúng tôi ấy, là nó phải được lên thì chúng tôi mới đảm bảo được.
Chứ không có không thể đảm bảo được.
Để nâng cao thu nhập cho người dân trồng mía, thời gian tới cần chuyển từ sản xuất theo chiều rộng sang sản xuất theo chiều sâu, lấy năng suất, chất lượng, giá trị thu nhập làm mục tiêu phát triển.
Cân đối với khả năng tiêu thụ đường của nhà máy, đẩy mạnh ứng dụng tiến bộ kỹ thuật, đầu tư thâm canh cao trên toàn bộ diện tích mía và hạn chế tối đa diện tích phế canh.
Trước hết là chúng ta phải xác định những cái vùng có lợi thế cho cây mía ở miền núi Bắc này, chúng ta không phát triển tràn lan.
Để mà chúng ta tập trung đầu tư cơ sở hạ tầng rồi áp dụng tiến bộ kỹ thuật vào để mà nâng cao hiệu quả kinh tế, đặc biệt là không phát triển diện tích mía ra ngoài vùng nguyên liệu, ngoài hợp đồng với các công ty nhà máy.
Bên cạnh đó, các nhà máy đường cần phối hợp với các địa phương rà soát tiểu vùng có lợi thế, vùng có khả năng tưới, vùng có khả năng cơ giới hóa, vùng cần chuyển đổi giống.
Vùng có khả năng trồng sen và phải luân canh.
Và các địa phương cũng cần phối hợp với các nhà máy trên địa bàn, cần thực hiện đồng bộ các giải pháp để tăng năng suất mía và năng suất đường.
Chủ động trong công tác phòng trừ dịch hại để nâng cao hiệu quả sản xuất, hạ giá thành mía nguyên liệu.
Từ đầu năm đến nay, toàn tỉnh Tây Ninh đã xảy ra hai vụ cháy rừng tự nhiên với tổng diện tích cháy là 11,5 hecta.
Nguyên nhân phần lớn được xác định là do người dân địa phương lén lút vào rừng đốt phá.
Để lấn chiếm đất rừng làm nương rẫy.
Hiện tượng chặt phá rừng trong thời gian gần đây được lãnh đạo địa phương cho biết.
Do cao su và khoai mì có giá nên nhiều hộ dân đã lén lút chặt phá rừng để lấy đất trồng cao su, khoai mì.
Hầu hết các diện tích rừng bị đốt đều liền kề với các dãy trồng sắn đã lấn chiếm trước đây của người dân.
Khả năng đối tượng tiếp tục phát phá, cưa hạ cây cho chết khô, sau đó lén lút châm lửa đốt để lấn chiếm thêm đất rừng.
Từ đầu năm 2018 đến nay.
Ngành kiểm lâm đã phát hiện ngăn chặn 91 vụ việc vi phạm quy định luật bảo vệ và phát triển rừng.
Xử phạt hành chính và thu nộp ngân sách trên 190 triệu đồng.
Trong đó, nhận được 125 tin báo từ quần chúng nhân dân, 69 tin có hiệu quả.
Nên đã kịp thời ngăn chặn và xử lý vi phạm.
Phải nói là rất là phức tạp do cái địa bàn rộng.
Người dân thường là họ ken vỏ, họ đổ thuốc, họ coi như đầu.
Độc cây. Thì.
Trong thời gian vừa qua thì hạt kiểm lâm khu rừng phòng hộ Dầu Tiếng cũng đã khởi tố một vụ án.
Tuy nhiên thì trong quá trình mà điều tra xét xử thì rất là khó mà xác định được cái đối tượng vi phạm lắm.
Tại vì đây là cái hành vi mà người ta len lỏi trong rừng mà để ta làm nó rất khó ngăn chặn.
Vì thế nên là đã phát hiện, tuy nhiên thì cái việc mà xử lý thì hiện nay là chưa xử lý được.
Ngành kiểm lâm Tây Ninh cần tăng cường đẩy mạnh công tác tuần tra.
Ngăn chặn và xử lý nghiêm kịp thời các hành vi phá rừng.
Và.
Bao chiếm đất rừng để làm nương rẫy.
Cũng như hành vi vận chuyển, mua bán lâm sản trái phép trên địa bàn tỉnh.
Thường xuyên trao đổi thông tin, đánh giá công tác phối hợp giữa kiểm lâm.
Với công an và lực lượng dân quân tự vệ tại địa phương.
Tăng cường phối hợp giữa kiểm lâm với các ban quản lý rừng và chính quyền địa phương.
Trong công tác quản lý, bảo vệ, phát triển rừng trên địa bàn.
Thưa quý vị và các bạn.
Thời gian gần đây tại Tháp 10 tỉnh Đồng Tháp.
Có nhiều diện tích lúa mất trắng.
Do bị vỡ đê.
Hiện tại còn nhiều diện tích đang tranh thủ cắt sớm để chạy lũ.
Lẽ thường lúa cắt sớm sẽ giảm chất lượng.
Thương lái ít mua hoặc giảm giá thành từ 1.000 đồng một kg.
Tuy nhiên, ở những diện tích liên kết với các công ty.
Giá vẫn giữ theo hợp đồng.
Do ảnh hưởng của nước lũ.
Nên diện tích lúa này thu hoạch sớm hơn lịch của công ty đưa ra 5 ngày.
Thu hoạch sớm nên năng suất giảm, chất lượng lúa cũng giảm.
Tuy nhiên do có liên kết bao tiêu với công ty cổ phần giống cây trồng Cửu Long.
Nên giá lúa vẫn ổn định.
Ví dụ ở bên ngoài ta mua chỉ có 4 ngàn, 4 ngàn mấy, 4 rưỡi là cao rồi.
Bởi vậy cũng lo ở bên công ty là sợ không thu. Không thu.
Nếu mình cắt lúa xanh sợ không thu.
Nhưng mà hiện tại công ty cũng cứu cho bà con cũng hết mình.
Như em ở đây cắt lúa cũng vẫn xanh.
Mà công ty cũng vẫn mua đúng giá.
Nếu như ở cánh đồng bên kia sông.
Giá lúa bán cho thương lái chỉ hơn 4 đồng một kg.
Thì ở đây giá lúa được tập đoàn Lộc Trời bao tiêu thu mua là 5.400 đồng một kg.
Mặc dù thu hoạch sớm hơn 5 ngày, năng suất giảm hơn so với cùng kỳ.
Tuy nhiên giá lúa cao nên ông Bùi Văn Út cũng có lợi nhuận khoảng 10 triệu đồng một hectare. Thì nói chung mấy bên đó thì thương lái bên ngoài thì cò lái ghe đồ thì nó ép rồi. Thì giờ nói chung thì bên đó phải chịu thôi.
Vì nước chạy lũ mà đâu có để chậm trễ được.
Sớm ngày nào thì tốt ngày đó.
Cái này là hợp đồng với công ty là bền vững luôn.
Không bao giờ công ty chốt giá rồi công ty không bao giờ mà bớt lại cho nông dân.
Dầu có sụt cũng không bao giờ bớt.
Nếu mà thu hoạch sớm như vậy thì chất lượng lúa chắc ăn sẽ giảm.
Nhưng mà nếu mà giảm trong cái mức có thể cho phép được.
Thì tập đoàn Lộc Trời sẵn sàng thu lúa về với giá như ban đầu cho bà con nông dân mình.
Sẽ không giảm giống như những thương lái ở ngoài.
Vụ thu đông năm 2018, huyện Tháp 10 xuống giống trên 36.000 hectare.
Trong đó có gần 6 hectare liên kết bao tiêu với các công ty, doanh nghiệp, đạt gần 17% diện tích.
Khi liên kết bao tiêu với các công ty, người dân được hưởng lợi về kỹ thuật, hỗ trợ kinh phí, ổn định đầu ra.
Do vậy diện tích tăng theo từng năm.
Trong năm 2018, toàn huyện Tháp 10 có gần 21 hectare liên kết bao tiêu.
tăng gần bốn hectare so với năm hai nghìn mười tám

Bộ Kế hoạch và Đầu tư cho biết năm 2018 tiếp tục ghi nhận nguồn vốn đầu tư nước ngoài.
Rót vào lĩnh vực bất động sản luôn đứng ở tốp đầu, chỉ sau lĩnh vực chế biến chế tạo.
Dòng vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài FDI đổ vào lĩnh vực này vẫn luôn trong xu hướng ổn định và tăng trưởng.
Tính đến hết tháng 7 năm 2018 đạt gần 59 tỷ usd.
Theo số liệu từ Bộ Kế hoạch và Đầu tư, nếu như cả quý 1 năm hai nghìn.
Lĩnh vực bất động sản đứng thứ ba về thu hút FDI với tổng vốn đầu tư đăng ký chỉ chiếm 8,4% tổng vốn đầu tư đăng ký.
Thì bước sang quý 2 đã vươn lên đứng thứ hai với tổng vốn đầu tư tăng vọt, chiếm 27,3% tổng vốn đầu tư FDI đăng ký.
Tính đến tháng 8 năm 2018, thu hút FDI của lĩnh vực bất động sản tiếp tục đứng thứ hai.
Trong số các lĩnh vực thu hút đầu tư nước ngoài.
Việc thị trường bất động sản thường giữ vị trí thứ hai hoặc thứ ba trong việc thu hút vốn FDI.
Theo các chuyên gia là một tín hiệu tốt bởi sẽ bổ sung thêm nguồn vốn quan trọng cho doanh nghiệp.
Trong xu thế các ngân hàng thương mại đang dần hạn chế cấp tín dụng bất động sản.
Trong lĩnh vực này, bên cạnh các dự án 100% vốn nước ngoài.
Thì xu hướng góp vốn, mua cổ phần lại đang là xu thế chủ đạo.
Tại phiên họp quý 3 của Ban chỉ đạo điều hành giá vừa qua.
Lãnh đạo Bộ Công Thương cho biết, giá điện sẽ không tăng trong 3 tháng cuối năm 2015.
Đúng chỉ đạo của Thủ tướng. Tuy nhiên, giá bán lẻ điện có thể sẽ được điều chỉnh trong năm 2019.
Theo lãnh đạo Bộ Công Thương, tổng chi phí phát sinh nêu trên gồm cả năm 2018 và năm hai nghìn mười chín.
Trong đó, năm 2018, chi phí tăng thêm trong cơ cấu tính giá điện khoảng 5.483 tỷ đồng.
Trong khi đó, dự kiến trong năm 2019, ngành điện ước tính phát sinh chênh lệch tỷ giá năm 2018.
Là 3.516 tỷ đồng, tiền cấp quyền khai thác tài nguyên nước 502 tỷ.
Giá khí bao tiêu thực hiện theo thị trường năm 2019 tăng thêm khoảng 10.500 tỷ đồng.
Tổng chi phí đội lên năm 2019 sẽ là 15.252 tỷ đồng.
Hiện Bộ Công Thương đang phối hợp với Văn phòng Chính phủ.
Ủy ban Kinh tế của Quốc hội, Cục Quản lý giá và Cục Tài chính Doanh nghiệp.
Kiểm tra giá thành sản xuất kinh doanh điện năm 2017 của EVN sau khi kết thúc kiểm tra.
Sẽ báo cáo các cấp có thẩm quyền xem xét, chỉ đạo việc điều chỉnh giá điện năm 2020.
Hưởng ứng Ngày Quốc tế làm sạch bờ biển năm 2018, tại khu vực biển Bãi Trước.
Thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, gần 500 đoàn viên thanh niên, công nhân viên.
Người lao động và người dân trên địa bàn thành phố đã đi bộ xuống biển nhặt rác, dọn dẹp bãi biển.
Sự kiện Ngày Quốc tế làm sạch bờ biển năm 2018 không chỉ để dọn rác làm sạch bờ biển.
Mà hướng đến những thông điệp.
Nâng cao nhận thức lâu dài cho một đại dương xanh sạch đẹp.
Hoạt động diễn ra ở 28 tỉnh, thành phố có biển nhằm tạo động lực cho những người tham gia.
Gia đình và bạn bè cũng như cộng đồng trong việc bảo vệ môi trường biển.
Qua hoạt động này còn kêu gọi mọi người đẩy mạnh việc phân loại và tái chế các loại rác thải.
Giúp giải quyết bức tranh lớn về môi trường không chỉ ở Việt Nam mà còn trên cả thế giới.
Giảm bớt tác động tiêu cực đến môi trường và thay đổi nhận thức trong nhân dân.
Khách du lịch về giữ gìn bãi biển sạch đẹp.
Ước tính mỗi cá nhân tham gia sẽ thu gom ít nhất 1,2 kg rác trên bờ biển.
Thưa quý vị và các bạn.
Thời điểm giao mùa thu đông có điều kiện thời tiết thuận lợi cho các loại virus phát triển mạnh.
Đặc biệt là bệnh cúm.
Theo ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn Hà Nội.
Số trẻ mắc cúm A đang gia tăng nhanh.
Bệnh nhi này mới 17 tháng tuổi, em sốt cao liên tục không hạ và nôn trớ nhiều.
Gia đình đã đưa vào bệnh viện Đông Anh nhưng sau 3 ngày tình trạng em vẫn không có tiến triển.
Kèm theo đó là đi ngoài.
Khi chuyển đến khoa nhi tổng hợp bệnh viện Sanh Pôn.
Các bác sĩ chẩn đoán em mắc cúm A và viêm phổi phải thở máy.
Gia đình cho biết chưa đưa em đi tiêm phòng cúm A lần nào.
Còn em bé này cũng trong tình trạng tương tự, người mệt lả, đi ngoài và ho liên tục.
Gia đình chỉ nghĩ em mắc viêm họng thông thường.
Nhưng thấy bé sốt cao đưa vào viện mới biết bé mắc cúm A.
Cúm A là bệnh nhiễm trùng đường hô hấp cấp tính do virus cúm A.
đặc biệt nguy hiểm ở trùng h một n một h năm n một và h bảy n chín
bệnh có khả năng lên trùng đường hô hấp cấp tính do virus cúm a
Nhiễm rất cao và lây lan nhanh trong cộng đồng.
Đặc biệt lứa tuổi dưới 2 tuổi rất dễ mắc.
Tại Bệnh viện Đa khoa Xanh Pôn, chỉ trong khoảng một tuần trở lại đây đã ghi nhận 400 ca cúm.
Trong đó gần 200 ca dương tính với cúm A.
Trung bình mỗi ngày có từ 4 đến 5 ca phải nhập viện điều trị vì bệnh có diễn biến nặng. Cái biến chứng cúm A cũng vẫn hay gặp.
đang nói là theo các bệnh viện
Theo các chuyên gia, mặc dù là cúm A đã có vaccine phòng bệnh cho một số chủng.
Thế nhưng 100% bệnh nhi nhập viện đều chưa tiêm phòng.
Cúm A thì đã có một số típ, một số chủng đã có vaccine rồi.
Và khuyến khích thì vẫn là nên sử dụng vaccine.
Vaccine là cái cách phòng bệnh trực tiếp để phòng bệnh cúm.
Trẻ dưới 18 tháng thì nên đi, chưa tiêm phòng cúm A thì nên tiêm phòng cúm A.
Ma có biểu hiện như cúm thông thường.
Vì vậy khi trẻ mới mắc, phụ huynh có thể điều trị tại nhà cho con bằng thông rửa sạch mũi.
Dùng paracetamol, giữ vệ sinh cho trẻ.
Cách ly với các trẻ khác phòng lây, cung cấp đầy đủ chất dinh dưỡng tăng sức đề kháng cho trẻ.
Nếu thấy có dấu hiệu bất thường nên đưa trẻ đến cơ sở y tế.
Chương trình Thiện Nhân và những người bạn phẫu thuật tái tạo miễn phí cơ quan sinh dục dị tật cho trẻ em.
Sẽ được tiến hành tại Bệnh viện Phụ sản Nhi Đà Nẵng từ ngày 1 đến ngày 4 tháng 10.
Người Italia thực hiện.
Đây là cơ hội quý cho những trẻ em bị khuyết tật bộ phận sinh dục trong cả nước nói chung.
Và tại khu vực miền Trung Tây Nguyên nói riêng có được sự lành lặn chính đáng.
Chương trình từ thiện do Quỹ phòng chống thương vong châu Á AIP và các bệnh viện nhi trung ương.
Bệnh viện Việt Đức, Bệnh viện Phụ sản Nhi Đà Nẵng và Bệnh viện Nhi Đồng 2 tp Hcm phối hợp thực hiện.
Hoạt động khám sàng lọc được tiến hành từ ngày 17 tháng 9 đến ngày 5 tháng 10.
Tại Đà Nẵng, ngày 29 tháng 9.
Chương trình đã tiến hành khám sàng lọc với gần 80 trẻ em đến từ khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Trong đó có gần 20 trường hợp đủ điều kiện phẫu thuật trong đợt này.

Tại Bệnh viện Phụ sản Nhi Đà Nẵng đã có 600 đối tượng được khám sàng lọc, trong đó hơn 200 ca đã được phẫu thuật miễn phí.
Chúng tôi đến đây để giúp tất cả các trẻ em Việt Nam có bộ phận sinh dục khiếm khuyết được hoàn thiện.
Với bệnh nhân nào, chúng tôi cũng rất quan tâm, tuy nhiên sẽ dành ưu tiên hơn đối với những trẻ em có dị tật phức tạp.
Hiện nay, các bác sĩ tại Việt Nam đã có thể xử lý tốt các ca dị tật như lỗ tiểu thấp.
Do đó, với các ca dị tật phức tạp hơn, hiếm gặp hơn như trẻ sinh ra là nam, nhưng bộ phận sinh dục lại là nữ.
Thì chúng tôi sẽ dành ưu tiên và nhiều thời gian hơn để giúp các em.
Hành trình khám và phẫu thuật kéo dài gần một tháng trên cả ba miền Bắc Trung Nam Việt Nam của đoàn.
Góp phần mở ra cơ hội cho trẻ em khuyết tật bộ phận sinh dục ở khắp mọi miền.
Nhất là trẻ em ở vùng sâu, vùng xa được tiếp cận hoạt động từ thiện này.

Trợ của các tổ chức, các nhà hảo tâm.
Nhiều năm qua, bếp ăn từ thiện tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Kon Tum.
Luôn là địa chỉ tin cậy cho hàng trăm lượt bệnh nhân nghèo bởi những bữa cơm ấm áp nghĩa tình.
Ghi nhanh sau đây của phóng viên truyền hình nhân dân tại Bệnh viện tỉnh Con Tum.
Đây là hình ảnh chúng tôi ghi nhận vào một buổi chiều tại bếp ăn từ thiện Bệnh viện Đa khoa tỉnh Kon Tum.
Những người đến nhận cơm tại đây đều là những đồng bào dân tộc thiểu số.
Hoàn cảnh gia đình hết sức khó khăn từ các huyện của tỉnh Kon Tum về bệnh viện điều trị bệnh. Ở nhà để ở bệnh viện cũng khó, tiền không có mua đồ ăn, chỉ nhờ cái từ thiện thì cho ăn cùng nước cũng lấy nước người ta không có tiền mua. Đấy, để ra xin cơm từ thiện.
Từ năm 2008 về trước, khi chưa có bếp ăn từ thiện, bệnh nhân bỏ bệnh viện về rất đông.
Nguyên nhân là do trong thời gian điều trị nội trú không có tiền để mua cơm.
Nhưng bệnh nhân thường bỏ điều trị giữa chừng nên rất nguy hiểm.
Để giữ chân bệnh nhân điều trị tại bệnh viện thì bếp ăn từ thiện được đặt ra là phải cung cấp bữa ăn miễn phí cho họ.
Nhờ có bếp ăn từ thiện mà người bệnh được ở lại điều trị được hiệu quả hơn.
Tức là họ có thể phối hợp được với bác sĩ để chấp hành được cái thời gian điều trị đúng phác đồ, mang lại cái hiệu quả cao nhất.
Những phần cơm tuy nhỏ nhưng nó thể hiện sự đùm bọc, sẻ chia, giúp cho những người bệnh nhân nghèo tại đây.
Vơi bớt đi được một phần khó khăn và yên tâm để điều trị bệnh, sớm trở về với gia đình.
Trong phần tin quốc tế, Syria sẵn sàng tiếp nhận người tị nạn hồi hương. Hơn 150 người bị bắt giữ tại lễ hội âm nhạc ở Australia.
Thưa quý vị và các bạn, hôm qua người dân thành phố Okinawa của Nhật Bản đi bầu thị trưởng mới.
Cuộc bầu cử được coi là có tính quyết định đối với tương lai kế hoạch tái bố trí quân của Mỹ tại đây, bởi Okinawa là nơi đóng quân chiến lược của binh sĩ Mỹ.
Và các cuộc tranh cãi về việc xây dựng một căn cứ không quân mới tại đây đã nóng bỏng suốt nhiều năm qua.
Cuộc bầu cử thị trưởng Okinawa là cuộc đua giữa hai chính khách có quan điểm hoàn toàn trái ngược về vấn đề căn cứ quân sự Mỹ.
Ứng cử viên Atsushi Sakima, 54 tuổi, được sự ủng hộ của Đảng Tự do Dân chủ cầm quyền và Thủ tướng Shinzo Abe, tán đồng việc cho Mỹ xây dựng căn cứ không quân mới.
Bất chấp làn sóng phản đối của người dân địa phương.
Trong khi đó, đối thủ của Sakima là ông Denny Tamaki.
Lại kiên quyết chống lại kế hoạch này.
Trong nhiều năm qua, chính quyền và người dân địa phương phản đối mạnh mẽ việc tái bố trí lực lượng để đưa căn cứ không quân Futenma của Mỹ từ vùng hẻo lánh tới khu vực đông dân cư hơn ở Okinawa.
Đa số người dân Okinawa vẫn giữ quan điểm phản đối Mỹ xây căn cứ mới và điều này sẽ gây ảnh hưởng lớn tới kết quả cuộc bầu cử.
Cuộc khủng hoảng kéo dài 7 năm qua ở Syri đã đi đến hồi kết và nước này sẽ ưu tiên đưa người tị nạn ở nước ngoài hồi hương.
Đây là phát biểu.
Mới được Ngoại trưởng Syria Walid al-Mualem đưa ra tại phiên họp của Đại hội đồng Liên Hợp Quốc ở New York, Mỹ.
Phát biểu tại Đại hội đồng Liên Hợp Quốc, Ngoại trưởng Walid al-Mualem nhấn mạnh ưu tiên hàng đầu của chính phủ Syria thời hậu chiến là tái thiết đất nước và đưa người tị nạn hồi hương.
Hiện nay, tình hình thực địa đã ổn định và an toàn hơn rất nhiều nhờ vào những nỗ lực trong cuộc chiến chống khủng bố.
Các điều kiện cũng đã hội đủ để những người di cư Syria tự nguyện hồi hương.
Chúng tôi cũng hoan nghênh bất kỳ sự hỗ trợ tái thiết nào từ các quốc gia không tham gia gây hấn.
Ông Al Mualem lên án các lực lượng của Mỹ, Pháp và Thổ Nhĩ Kỳ hoạt động trên lãnh thổ Syri là các lực lượng chiếm đóng, kêu gọi các lực lượng này ngay lập tức rút quân khỏi lãnh thổ Syri mà không kèm theo bất kỳ điều kiện nào.
Liên quan tới vấn đề Idlib, Ngoại trưởng Al Mualem khẳng định thỏa thuận giữa Nga và Thổ Nhĩ Kỳ đã được nhất trí trước đó với chính phủ Syria, có khung thời gian rõ ràng, tiếp tục các bước đi trong khuôn khổ hòa đàm Astana do Nga, Iran và Thổ Nhĩ Kỳ bảo trợ.
Cảnh sát Australia đã bắt giữ hơn 150 người tại một lễ hội âm nhạc tại thành phố Sydney, bang New South Wales khi tiến hành chiến dịch kiểm tra vi phạm về thuốc kích thích.
Lễ hội âm nhạc diễn ra vào tối ngày 29 tháng 9 tại công viên Centennial.
Ở trung tâm Sydney có khoảng 34.000 người tham dự. 154 người đã bị bắt giữ vì sử dụng thuốc kích thích và 5 người khác bị cáo buộc phạm tội cung cấp thuốc.
Điều đó có nghĩa rằng cứ trong 214 người thì có một người sử dụng thuốc kích thích.
Cảnh sát Australia cho biết những người tham gia lễ hội đều có hành vi tốt, tuy nhiên một nhóm nhỏ tiếp tục sử dụng và phân tán các thuốc cấm.
Tại lễ hội, đã có 7 người được đưa đến bệnh viện vì các vấn đề liên quan tới sử dụng chất kích thích.
Vấn đề bảo đảm an toàn cho người tham gia lễ hội âm nhạc hiện được các nhà chức trách Australia hết sức quan tâm.
Khi việc dùng chất kích thích ngày một phổ biến tại các lễ hội âm nhạc, thu hút đông đảo người tham gia, nhất là các thanh thiếu niên.
Mới đây, mẫu ô tô bay thể thao của một nhà sáng chế người Philippines đã bay thử nghiệm thành công trước ánh mắt thán phục của hàng trăm người.
Mẫu ô tô bay mới này được kỳ vọng sẽ là phương tiện di chuyển lý tưởng trong tương lai, góp phần giảm thiểu tình trạng tắc đường nghiêm trọng tại nhiều thành phố lớn.
Mẫu ô tô bay thể thao có tên gọi là Concepto Mania được gắn 16 động cơ vận hành và sử dụng nguyên lý bay như các flycam với nhiều cánh quạt gắn xung quanh tạo lực đẩy cho ô tô bay lên khỏi mặt đất.
Ô tô bay thể thao này có một người lái, được gắn 6 pin lithium ion sạc điện và có thể chở tới 100 kg.
Ô tô này có thể bay cao 6,1 mét với vận tốc lên tới 60 km một giờ. Tuy nhiên, phiên bản thử nghiệm này chỉ bay trong khoảng 10 phút.
Bạn chỉ việc bấm nút và chiếc ô tô sẽ tự bay lên và đẩy cần điều khiển về phía trước và sau để di chuyển.
Chiếc ô tô bay này rất dễ sử dụng. Đó là lý do vì sao tôi nói rằng nó rất có tiềm năng phát triển trong tương lai.
Hiện công ty Star của Australia đã hợp tác với anh Mendiola để phát triển mẫu ô tô bay thể thao này, với hy vọng sớm đưa sản phẩm này ra các thị trường lớn như Australia, châu Âu và Hồng Kông.
Những hình ảnh vừa rồi đã kết thúc bản tin thời sự sáng của.